Sau khi bắt giam ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và 6 người.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét nhà của một số bị can liên quan trong vụ án.
Sáng ngày 13 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Thực hiện lệnh khám xét chỗ ở của bị can Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nằm trên đường Bùi Thị Xuân, phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Việc khám xét nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Văn Phong.
Tiến hành có sự tham gia chứng kiến của người nhà bị can và đại diện địa phương.
Trước đó vào 8 giờ sáng cùng ngày, một đoàn công tác khác của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khám xét nơi ở của ông Nguyễn Thanh Cho.
Sinh năm 1973, chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, cựu Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận trên đường Lê Lợi.
Việc khám xét có sự chứng kiến của chính quyền địa phương và vợ ông Cho.
Trong ngày hôm nay, dự kiến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Sẽ khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can còn lại trong vụ án xảy ra.
Tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.